Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam vừa bắt giữ Lê Hà Nam.
Chú xã Tam Lộc, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam là đối tượng cung cấp linh kiện chế tạo súng.
Số lượng cực lớn trên quy mô toàn quốc.
Lợi dụng việc đăng ký kinh doanh mua bán đổ điện gia dụng tại nhà.
Nam đã mua linh kiện để chế, ráp súng từ nhiều nguồn khác nhau về tàng trữ tại nhà của mình.
Sau đó giao bán qua mạng xã hội.
Trung bình mỗi tháng, Nam bán được hơn 1.000 đơn hàng linh kiện.
Cho nhiều đối tượng ở các địa phương trên toàn quốc.
Cơ quan điều tra tạm giữ hơn 1.500 linh kiện các loại phục vụ cho việc chế tạo, lắp súng.
Liên quan đến vụ việc, Công an tỉnh Quảng Nam cũng đã làm rõ 8 đối tượng liên quan trên địa bàn tỉnh.
Thu giữ 8 khẩu súng, 800 viên đạn và các linh kiện phục vụ cho việc chế.